Nổi lên trường hợp hai anh em con chú con bác là Ma Xeo Quáng và Tráng Xeo Sang.
Quáng và Sang là những thanh niên còn rất trẻ.
Tráng Xeo Sang sinh năm 1996.
Ma Xeo Quáng sinh năm 1993.
Tuy chỉ ở nhà làm nương rẫy, nhưng hai đối tượng này đang đi học lái xe và chuẩn bị mua xe ô tô.
Nguồn tin cũng cho biết hai đối tượng thường ra ngân hàng giao dịch.
Tráng Xeo Sang từng có thời gian đi làm thuê ở Trung Quốc.
Nên có mối quan hệ thân tín với một số đối tượng người Trung Quốc.
Đây là những thông tin đáng chú ý mà lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy đặt nghi ngờ.
Chúng có liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chân ma túy.
Sau khi có xác minh về nhân thân lai lịch và có những biểu hiện rõ nét cụ thể.
Thì lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã báo cáo đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Và báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh Lào Cai.
Cho xác lập chuyên án 111L.
Sau đó, theo sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc cũng như đồng chí phó giám đốc.
Thì cho xây dựng một kế hoạch đấu tranh để phá chuyên án.
Bắt bằng được các đối tượng này.
Và cái quan trọng nhất của chuyên án này là.
cả người mua bắt bằng được các đối tượng này
Người mua, cả người vận chuyển và cả người bán.
Sau khi chuyên án được xác lập.
Thì lực lượng trinh sát của phòng ma túy đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó xuống trực tiếp các địa bàn.
Thu thập thông tin, tiếp cận nhà cửa đối tượng.
Cũng như các phương tiện và mối quan hệ của chúng.
Sau khi xác lập.
Ban chuyên án đã cử.
Các tổ công tác xuống điều tra về nhân thân lai lịch của hai đối tượng này.
Từ đó nắm thông tin và phương thức hoạt động vận chuyển ma túy của chúng.
Đồng thời xác định thêm các mắt xích trong đường dây này.
Và lần tìm ra manh mối nguồn hàng mà các đối tượng định mua về.
Sau khi áp dụng biện pháp nghiệp vụ.
Kết quả thu được sang và quáng.
Có một người anh họ ở huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Cơ quan điều tra xác định.
Nhiều khả năng đây chính là nguồn cung ma túy cho Sang và Quáng.
Xác định về người anh họ này.
Các trinh sát nắm được.
Hắn tên là Thao A Sì.
Cư trú tại xã Nậm Tin, huyện Nậm Pồ.
Một địa bàn phức tạp về ma túy của tỉnh Điện Biên.
Với 100% người Mông sinh sống.
Sì làm nghề lái xe tải chở hàng phục vụ người dân trong bản.
Thu thập thông tin về cái nhân thân đối tượng Sì này.
Thì cực kỳ là khó khăn.
Để tìm được cái nơi.

Và xây dựng được, áp dụng các biện pháp để thu thập thông tin về đối tượng này.
Thì là rất là khó.
Đối tượng là cũng thường xuyên giao lưu với các đối tượng ở bên Lào.
Và cũng rất là thủ đoạn và rất là cảnh giác.
Dùng các lợi ích về kinh tế để phục vụ bà con trong thôn bản.
Để nắm bắt, để làm thu thập thông tin cho bản thân.
Ví dụ phát hiện lực lượng biên phòng hay là lực lượng công an.
Xuất hiện ở trong địa phương.
là sẽ bắt đầu phục vụ bà con trong thôn bản
và báo tin cho sì
Trinh sát là áp dụng các biện pháp nghiệp vụ là.
Tiếp cận với cái nhà đối tượng Sì này.
Đối tượng Sì này thì anh em là cũng đều bị.
Là lực lượng công an Điện Biên bắt.
Về cái tội mua bán ma túy.
Với một nhân thân xấu.
Cộng với nhiều mối quan hệ phức tạp mờ ám.
Thảo A Sì ngay lập tức được đưa vào tầm ngắm.
Của lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy.
Như vậy lúc này.
như vậy lúc này
Hành vi của các đối tượng.
Ban chuyên án đã đặt ra yêu cầu.
Với các mũi trinh sát.
Là phải bám sát mọi di biến động.
Của cả ba đối tượng.
Thao A Sì, Ma Xeo Quáng và Tráng Xeo Sang.
cuối tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Ban chuyên án nắm được thông tin.
Có một đối tượng người Trung Quốc đã đặt hàng.
Với Ma Xeo Quáng và Tráng Xeo Sang.
Mua 40 bánh ma túy.
Sang và Quáng đã khẳng định chắc chắn sẽ có hàng.
Và thỏa thuận giá cả.
Cũng như thời gian giao hàng cho bên Trung Quốc.
Nhận được mối hàng Sang và Quáng.
Đã liên lạc với Thảo A Sỉ.
Thống nhất chuyển ma túy từ Điện Biên.
Về Bảo Yên, Lào Cai.
Sau đó các đối tượng sẽ mang hàng.
Và chuyển sang cho đối tượng bên Trung Quốc.
Nắm được thông tin này.
Ban chuyên án xác định thời cơ đã đến.
Để có thể cất mẻ lưới này.
Ban chuyên án đã họp bàn tính toán.
Đưa ra các phương án đặc biệt.
Cử các mũi trinh sát.
Phải bám sát chặt chẽ.
Mọi động thái của ba đối tượng.
và đối tượng
Này là sau khi nó đặt.
Mua vấn đề mua ma túy xong ấy.
Quáng và thằng Sáng, thằng Sang này.
Chỉ loanh quanh ở khu vực ở nhà.
Không đi đâu cả, cũng không đi chơi.
Như bình thường.
Còn mũi trinh sát ở.
Trinh sát đối tượng Sì ở trên ở phía.
Ở phía Điện Biên ấy.
Thì phát hiện rằng là.
Sì là không có ở nhà.
Báo cáo về ban chuyên án.
Để áp dụng các biện pháp khác.
Để thu thập thông tin.
Thì xác định rằng là.
Đối tượng Si này đã liên lạc với.
Với đối tượng ở bên nước Lào.
Ra khu vực biên giới.
Của huyện Nậm Pồ ấy.
Để lấy ma túy.
Vài ngày sau ấy thì.
Đối tượng Sì này bắt đầu quay trở lại.
Quay trở lại về nhà.
Về nhà đi người không.
Không biết là đã có ma túy hay chưa.
Hay cất giấu ma túy hay chưa.
Trinh sát địa bàn của đơn vị.
Tiếp tục theo dõi.
Và nắm bắt mối quan hệ.
Của Tráng Xeo Sang.
Ở huyện Bảo Yên.
Thì phát hiện ra chúng đã thực hiện.
Hành vi chuyển tiền.
Qua tài khoản cho chủ ở bên Lào.
Sang không trực tiếp chuyển tiền.
Mà nó sử dụng.
Những người quen, những người thân.
Chuyển nhiều lần tiền.
Qua các ngân hàng khác nhau.
Vào tài khoản của một đối tượng.
Ở bên Lào.
1,5 tỷ để thực hiện hành vi mua bán trái phép ma túy.
Và đối tượng ở bên Lào.
Cũng như ở bên Điện Biên.
Yêu cầu là Tráng Xeo Sang.
Phải thực hiện chuyển.
2,5 tỷ.
Thì người Lào, chủ Lào.
Mới xuất hàng ma túy.
Theo thông tin nắm được, Sang và Quáng.
Đã hẹn giao hàng cho đối tượng người Trung Quốc.
Từ ngày mười đến ngày 15 tháng 11.
Như vậy thì.
Trong khoảng thời gian này.
Chắc chắn Si sẽ phải ra mặt để giao hàng.
Nhưng trong khoảng thời gian này.
Mũi trinh sát theo dõi Sì cho biết.
Gần một tuần sau khi trở về nhà.
Thảo A Sì không có bất kỳ động tĩnh gì.
Ngoài việc dùng xe tải.
Để chở hàng cho người dân trong bản.
Hắn còn lấy xe máy.
Thằng Sì này nhận định là cái thời điểm đấy là thời điểm cái chốt ở bên chốt kiểm dịch Covid ở bên Lai Châu ấy.
Vẫn là hoạt động và các cơ quan kiểm soát mạnh nên đối tượng này không dám đi.
Nên là tiếp tục ở nhà và hẹn là đến cuối tháng sẽ giao hàng, cuối tháng 11.
Thì đối tượng là đối tượng ở bên này thì đối tượng Quáng và Sang này.
Thì liên lạc lại với cái đối tượng bên Trung Quốc là kéo dài thời gian là đến cuối tháng 11.
Và lúc nào chính xác thời gian thì sẽ báo lại sau.
Đến ngày 24 tháng 11, sau nhiều ngày theo dõi, các trinh sát phát hiện Si dùng xe tải ra khỏi nhà đi về hướng thành phố Điện Biên.
Ban chuyên án nhận định các đối tượng đang chuẩn bị mua bán ma túy.
Sì không đi theo đường thẳng mà rẽ lòng vòng, lúc đi nhanh lúc đi chậm.
Dường như để cảnh giác xem có ai theo dõi không.
Ban chuyên án nhận định trong xe nhất định sẽ có ma túy.
Bởi vì loại xe tải CD là xe 2,5 tấn, lớn hơn so với cung đường Sapa.
Nếu bắt ở Sapa sẽ nguy hiểm.
Đã lên phương án sẽ tổ chức bắt giữ đối tượng ở thành phố Lào Cai.
Cùng lúc đó, mũi trinh sát theo dõi Quáng và Sang cũng phát hiện hai đối tượng di chuyển từ nhà lên thị xã Sapa.
Chúng đi hai xe khác nhau, vòng đi vòng lại từ.
Hướng huyện Bảo Yên lên Sapa khoảng cách gần 10 km.